Bắc Ninh là một trong ba địa phương cùng với Vĩnh Phúc và Hà Nội gặp khó khăn trong việc lấy nước đổ ải.
Hàng năm, địa phương này phải lấy nước muộn hơn so với các tỉnh ở Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Chính vì thế, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi đã đi kiểm tra công tác chuẩn bị lấy nước đổ ải đợt 3 tại tỉnh Bắc Ninh.
Theo kế hoạch, tỉnh Bắc Ninh sẽ tập trung lấy nước trong đợt ba.
Hiện tỉnh đang đẩy mạnh làm đất, phấn đấu hoàn thành đổ ải trước ngày 20 tháng 2 năm 2019.
Các hệ thống thủy lợi trên địa bàn tỉnh đã được vận hành nhằm góp phần đưa nước đến những vùng còn khó khăn.
Phụ thuộc vào tưới động lực, các trạm bơm trên địa bàn tỉnh đang vận hành hết công suất 109 trên 478 máy. Khi mà các cái đợt xả lũ của các hồ thủy điện thì tỉnh chỉ đạo là các trạm bơm phát huy hết công suất và chỉ đạo quyết liệt là lấy nước vào các cái nơi nào, cái địa điểm nào có thể đưa vào được. Những cái
Đã đủ nước rồi thì thực hiện cái điều tiết nước cho nó hợp lý để mà gieo cấy.
Đối với những cái diện tích đồng cao, tỉnh đang chỉ đạo là các cái công ty khai thác công trình thủy lợi.
Phối hợp với các địa phương là bơm nước từ các cái kênh chìm ao hồ và đồng sâu lên đồng cao.
Để mà đảm bảo có đủ nguồn nước để mà có thể làm đất và gieo cấy trong cái khung thời vụ.
Vụ đông xuân 2018-2019 của tỉnh Bắc Ninh đã đạt hơn 93,6 diện tích gieo cấy.
với gần 33 hectare.
Đến nay, toàn vùng Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ đã có trên 93% diện tích được cung cấp nước.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã quyết định điều chỉnh rút ngắn lịch lấy nước đợt ba.
Từ 8 ngày xuống còn 2 ngày, bắt đầu từ 0 giờ ngày 15 tháng 2 đến 24 h ngày 16 tháng 2 năm 2000.
Từ h ngày 17 tháng 2 đến 24 h ngày 22 tháng 2 năm 20hai mươi.
Các hồ thủy điện vẫn xả tăng cường để đảm bảo mực nước tại Sơn Tây.
Trên 2,5 mét.
Các địa phương phải chủ động điều chỉnh kế hoạch lấy nước của mình.
Cũng như là phải có các giải pháp cụ thể và thích ứng trong cái điều kiện mà điều chỉnh lịch lấy nước như vậy.
Thứ hai nữa là cần phải rà soát tổng thể các diện tích.
Đặc biệt ở những cái vùng rất khó khăn về nguồn nước.
Để chúng ta đảm bảo là cấp nước 100% đảm bảo bà con gieo cấy.
Và đối với những cái vùng mà quá khó khăn về nguồn nước.
Thì cần phải rất là quyết liệt.
Trong cái việc là.
Điều chỉnh là từ cấy lúa trước kia và sang chuyển những loại cây trồng khác sử dụng ít nước hơn.
Để bảo đảm nguồn nước.
Các địa phương cần chủ động tích nước vào hệ thống kênh mương để dành cho việc tưới dưỡng sau cấy.